Hà Nội dự báo ca Covid-19 tăng cao dịp Tết, xây dựng kịch bản 100.000 F0.
Gấp rút chuẩn bị trạm y tế lưu động tại Hà Nội.
Vì sao Thành phố Hồ Chí Minh đề xuất cách ly F0 chỉ cần 7 ngày?
Bạc Liêu người chưa tiêm vaccine không được ra đường, đi chợ.
Nghi vấn nhiều F1 được thả tự do chuyển thành F0 khiến dịch lan rộng.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình trên kênh YouTube Sức khỏe Đời Sống.
Vừa rồi là một số nội dung chính trong bản tin Covid ngày hôm nay.
Thông tin chi tiết sẽ được chúng tôi gửi tới quý vị ngay sau đây.
Bản tin Bộ Y tế về tình hình chống dịch COVID-19 tại Việt Nam ngày 21 tháng 11 năm 2021.
Tình hình dịch covid mười chín.
Thông tin các ca nhiễm mới tính từ 16 h ngày 20 tháng 11 đến 16 h ngày 21 tháng 11.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận.
9.889 ca nhiễm mới, trong đó 7 ca nhập cảnh và 9.882 ca ghi nhận trong nước.
Tăng 364 ca so với ngày trước đó tại 57 tỉnh, thành phố, có 5.361 ca trong cộng đồng.
Ba tỉnh thành phố có số ca mắc cao nhất là Thành phố Hồ Chí Minh 1.265, Bình Dương 683, Đồng Nai 604, Hà Nội 216 ca.
Tỉnh có số ca mắc thấp nhất: Thái Nguyên 2 ca, Hải Phòng 2 ca, Yên Bái 1 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó là Đắk Lắk giảm 205 ca, Bình Phước giảm 101 ca, Tiền Giang giảm 100 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Thành phố Hồ Chí Minh tăng 219 ca, Bà Rịa Vũng Tàu tăng 171 ca, Cần Thơ tăng 140 ca.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 9.616 ca trên ngày.
Tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 1.094.514 ca nhiễm, đứng thứ 37 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 150 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 11.107 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1.089.411 ca, trong đó có 902.683 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có hai tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua: Yên Bái, Bắc Cạn.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
bình dương hai trăm bốn mươi tám hai mươi

tiền giang hai mươi ba tám trăm sáu mươi bảy
Về tình hình điều trị, số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý COVID-19 của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế, cdc.kcb.vn.
Số bệnh nhân khỏi bệnh, bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là năm một trăm linh.
Tổng số ca được điều trị khỏi 905.500 ca.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 4.971 ca.
Trong đó thở oxy qua mặt nạ 3.399 ca.
Thở oxy dòng cao HFNC 978 ca.
Thở máy không xâm lấn 128 ca.
Thở máy xâm lấn 458 ca.
Số bệnh nhân tử vong từ 17 h 30 ngày 20 tháng 11 đến 17 h 30 ngày 21 tháng 11.
Ghi nhận 76 ca tử vong.
Tại Bình Dương 15, Long.
An 8, An Giang 7, Đồng Nai 7, Tiền Giang 6, Cần Thơ 6, Tây Ninh 5, Kiên Giang 5, Sóc Trăng 4, Bạc Liêu 4, Bình Thuận 3, Đồng Tháp 2, Vĩnh Long 2, Quảng Ngãi 1, Cà Mau 1.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 97 ca.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 23.761 ca.
Chiếm tỷ lệ 2,2% so với tổng số ca nhiễm.
So với thế giới.
Tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 34 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 133 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
So với châu Á.
Tổng số ca tử vong của Việt Nam xếp thứ 10 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 28 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong cuộc họp ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 Hà Nội vừa qua.
Cho biết, giai đoạn trước khi thực hiện nghị quyết 128 của chính phủ.
Trung bình mỗi ngày, thành phố ghi nhận 21,75 ca covid mười chín.
Có 1.320 ca ngoài cộng đồng, chiếm 30,6%.
Giai đoạn từ ngày 11 tháng 10 thực hiện nghị quyết 128 đến nay.
Ghi nhận 3.148 ca mắc, tương đương trung bình 78,7 ca một ngày.
Trong đó có 987 ca ngoài cộng đồng, chiếm ba mươi một ba.
Về công tác tiêm chủng, đến nay thành phố đã tiêm được.
mười một bảy ca covid mười chín có một ba trăm hai mươi ca ngoài cộng đồng chiếm ba mươi một ba mươi năm
Mũi, trong đó có 6 128 300 mũi một, đạt 93,65% dân số trên 18 tuổi.
Và 70,44% tổng dân số.
Có 5 316 716 mũi hai, đạt 81,25% dân số trên 18 tuổi.
Và 61,1% tổng dân số.
tỷ lệ người trên năm mươi tuổi tiêm mũi một là tám mươi bảy hai mươi bốn và mũi hai là bảy mươi bảy hai
hiện tại thành phố đà nẵng đà nẵng đà nẵng đà nẵng đà nẵng
Thành phố đang cách ly 7.793 trường hợp là các F1.
Và người nhập cảnh tại 25 cơ sở cách ly tập trung.
Các quận huyện đã rà soát, lập danh sách thành lập các khu cách ly tập trung.
Nhằm nâng công suất lên 100.000 chỗ.
Đến nay có 30 trên 30 quận huyện thị xã đã xây dựng phê duyệt kế hoạch.
Phương án triển khai trạm y tế lưu động tại 508 xã, phường, thị trấn.
Dự kiến mỗi thôn xóm cụm dân cư phải có một địa điểm.
Sẵn sàng đáp ứng công tác phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn.
Kết luận phiên họp, ông Nguyễn Văn Phong, Phó Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Yêu cầu các đơn vị địa phương tăng cường nhận thức trong tình hình mới.
Thực hiện nghiêm túc nghị quyết 128, phù hợp với thực tiễn của thành phố và từng địa phương.
Trước thực tế tốc độ lây lan rộng, nhất là các ca trong cộng đồng không xác định được nguồn lây.
Và dự báo ca bệnh COVID-19 sẽ tăng cao trong dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán sắp tới.
Thành phố đã giao cho Sở Y tế và các đơn vị xây dựng kịch bản khi có 100 ca bệnh.
Và đề nghị cần phải chủ động, chuẩn bị nghiêm túc cho tình huống này.
Trước diễn biến căng thẳng của dịch Covid-19 trên địa bàn Hà Nội, mới đây Sở Y tế Hà Nội dự kiến.
Lập 508 trạm y tế lưu động, 30 quận, huyện, thị xã đã chuẩn bị phương án lập trạm.
Phân công nhân sự phụ trách.
Đây cũng là lần đầu tiên Hà Nội áp dụng mô hình này, nhiệm vụ của các trạm y tế lưu động.
Ngoài quản lý theo dõi f tại nhà và cộng đồng, còn khám điều trị cấp phát thuốc.
Cho người mắc các bệnh khác.
Theo Phó giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng, Bộ Y tế.
Bài học rút ra trong chống dịch vừa qua với cả nước cũng như Hà Nội là cần dự báo đúng.
Tốc độ lây lan dịch rất nhanh nhưng dự báo chưa đúng nên số ca mắc mới tăng cao.
Dẫn tới bị động. Khi dịch đã bùng phát lên thì rất khó xử lý.
Thứ hai là xét nghiệm, ngoài phát hiện F, ổ dịch phải xét nghiệm đánh giá nguy cơ.
Xét nghiệm phải theo điều tra dịch tễ, trả luôn kết quả trong ngày, xét nghiệm đuổi kịp lây lan.
Phục vụ kịp thời cho truy vết, xử lý ổ dịch. Về phong tỏa phải tránh ngoài chặt trong lỏng.
Cần phong tỏa theo nguy cơ, nguy cơ đến đâu phong tỏa đến đó, tránh cách ly tập trung nhưng không.
Đầy đủ điều kiện dẫn đến nguy cơ lây nhiễm chéo. Về điều trị phải tiếp cận được với bệnh nhân.
Tư vấn về việc theo dõi oxy máu, phát hiện triệu chứng chuyển nặng để đưa đi điều trị.
Tránh tử vong. Đồng thời phân biệt F nào cho điều trị tại nhà, F nào điều trị tại cơ sở y tế.
Lưu động hoặc cần thiết can thiệp. Bài học vừa qua, tử vong nhiều do số mắc cao, nhưng sự tiếp cận.
Ca nhiễm chưa kịp thời, do đó bệnh nhân không được tư vấn xử lý kịp thời, can thiệp điều trị.
Không tiếp cận được với người bệnh. Chính vì vậy, trong chống dịch, công tác dự phòng vô cùng.
Quan trọng, dự phòng tốt mới không bị động. Để vỡ trận dự phòng sẽ vỡ trận điều trị, ông Phu nói.
Chúng ta đã mở cửa trở lại phải chấp nhận có F trong cộng đồng. Không thể zero F nhưng phải làm.
Sao để số mắc mới và số ca bệnh nặng không được tăng cao.
Phó giáo sư tiến sĩ Phù nhìn nhận.
Liên quan tới việc cách ly F trên địa bàn thành phố, thành phố Hồ Chí Minh là địa phương đầu tiên.
Kiến nghị thí điểm rút ngắn thời gian cách ly tập trung từ 14 ngày xuống còn 7 ngày đối với người.
Nhiễm COVID-19 không có triệu chứng, đã tiêm hai mũi vaccine và có kết quả xét nghiệm âm tính vào ngày thứ Bảy.
Theo số liệu cập nhật trên cổng thông tin COVID-19 tp hcm, thời gian gần đây.
Mỗi ngày số ca mắc của tp hcm thường trên 1.000. Đáng chú ý, số ca nhập viện luôn cao hơn.
Số ca xuất viện.
Chí số ca nặng tử vong có tăng.
Nếu diễn biến ca mắc tiếp tục tăng sẽ gây khó khăn về nhân lực, vật lực để chăm sóc, cách ly và điều trị.
Theo thống kê của Sở Y tế, tp hcm hiện có hơn 70 f, trong đó gần 13 người phải điều trị.
Tại bệnh viện.
Hơn 51 người không có triệu chứng hoặc có triệu chứng nhẹ được chăm sóc điều trị tại nhà hoặc các khu cách ly tập trung.
Ngoài ra còn có hơn 5.300 f không đủ điều kiện cách ly tại nhà, đang phải cách ly và điều trị 14 ngày.
Tại các khu cách ly tập trung.
Theo quy định của Bộ Y tế. Theo Sở Y tế, thời gian cách ly kéo dài cùng với số ca mắc mới gia tăng mỗi ngày như hiện nay.
Có nguy cơ các khu cách ly tập trung và các bệnh viện tầng thấp sẽ lặp lại tình trạng quá tải.
Thạc sĩ Đỗ Cao Vân Anh, Phó trưởng bộ môn nhiễm trường Đại học Y khoa Phạm Ngọc Thạch, cho rằng điều kiện tiên quyết.
Để giảm thời gian giãn cách tập trung với F là khi họ đã giảm nguy cơ lây lan mầm bệnh ra cộng đồng.
Đối với f không triệu chứng hoặc có triệu chứng nhẹ, sau một tuần điều trị hầu như đã không còn.
Hoặc chỉ còn rất ít nguy cơ lây nhiễm, thậm chí có thể đã khỏi bệnh.
Theo bà Vân Anh, nếu nhìn lại giai đoạn vừa qua, có thể thấy việc cách ly 14 ngày, thậm chí 21 ngày.
Khiến ngành y tế khá vất vả, phải huy động nguồn lực rất lớn, làm mỏng đi lực lượng tại các bệnh viện.
Việc điều trị COVID-19 bằng thuốc kháng virus hiện đã trở thành xu hướng của thế giới và Việt Nam cũng đã áp dụng.
Điều quan trọng lúc này là làm sao để chuẩn.
Đủ cơ số các loại thuốc để cung cấp cho f sử dụng rộng rãi hơn, không để bệnh nhân thiếu thuốc.
Bên cạnh đó, nhân viên y tế phải hướng dẫn và kiểm tra việc điều trị của bệnh nhân.
Nếu đạt được những vấn đề trên thì hoàn toàn có thể rút ngắn thời gian cách ly tập trung còn 7 ngày.
Khi tình hình Covid-19 có những diễn biến phức tạp khó lường, các ca mắc cộng đồng tăng.
Tỉnh Bạc Liêu đã đưa ra những chỉ đạo thắt chặt các hoạt động trên địa bàn tỉnh để phòng chống dịch.
Cụ thể, các hoạt động ngoài trời không tổ chức quá 10 người ngoài công sở, trường học.
Tạm dừng phục vụ tại chỗ tất cả các dịch vụ ăn uống, kể cả nhà hàng trong khách sạn.
Người dân không được ra đường trong khoảng thời gian từ 20 h hôm trước đến 4 h sáng hôm sau.
Trừ các trường hợp theo quy định.
Nếu chưa tiêm vaccine mũi một đủ 14 ngày trở lên hoặc không phải người đã khỏi bệnh covid mười chín.
Trong vòng 6 tháng thì không được ra đường kể cả ban ngày.
Các xã cấp thẻ đi chợ, mỗi hộ đi hai lần một tuần.
Người đi chợ cũng phải là người đã khỏi bệnh covid mười chín.
Trong thời hạn 6 tháng trở lại, hoặc đã tiêm hai mũi vaccine, hoặc đã tiêm một mũi đã qua 14 ngày.
Về tình hình tiêm chủng, theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bạc Liêu.
Toàn tỉnh có khoảng 90 trẻ trong độ tuổi từ 12 đến 17 tuổi được tiêm vaccine.
Ngừa COVID-19 trong đợt này.
Việc bao phủ vaccine ngừa covid mười chín sẽ đảm bảo cho các em trở lại trường học trực tiếp.
An toàn trong thời gian tới.
Thưa quý vị, gần đây tỉnh Lào Cai phát hiện nhiều F0 đi xe khách từ Bình Dương về địa phương.
Trước thực trạng đó, tỉnh đã kịp thời đưa các F vào bệnh viện giả chiến để theo dõi.
Điều trị, không để lây lan ra cộng đồng.
Theo đó, cơ quan chức năng tỉnh Lào Cai vừa mới phát hiện thêm 3 trường hợp F là.
BN1077608, BN1077609, BN1077610 đi xe khách từ tỉnh Bình Dương về sau khi đưa vào cách ly tập trung theo quy định.
Trong số đó, bệnh nhân F ở huyện Bảo Thắng ngày 16 tháng 11 cùng chồng đi xe khách.
Từ tỉnh Bình Dương ra đến thành phố Hà.
trong số đó bệnh nhân f ở huyện bảo thắng ngày mười tám tháng mười một cùng chồng đi xe khách
Từ bến xe Mỹ Đình về tỉnh Lào Cai.
Ngày 18 tháng 11, khách đi xe khách đến chốt kiểm soát dịch.
Km số 223+800 thuộc địa phận huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai, xuống khai báo y tế.
Và được đưa vào khu cách ly tập trung.
Ngày 14 tháng 11, một đoàn gồm 9 người, trong đó có 7 người tỉnh Lào Cai và 2 người tỉnh Hà Giang.
Đi ô tô khách từ Bình Dương về đến bến xe Mỹ Đình, Hà Nội khoảng 3 giờ ngày 16 tháng 11.
Và nghỉ tại bến xe.
Chiều 14 h 30 cùng ngày, nhóm khách lên xe Trúc Nghiêu có biển kiểm soát 24B 00479.
Xe di chuyển tới chốt kiểm soát dịch IC 16 Lào Cai, xã Tân Thượng, huyện Văn Bàn.
Lúc 18 h 30 thì nhóm khách được xe của trung tâm y tế huyện Bảo Yên đưa đi đến khu cách ly tập trung.
Ngày 15 tháng 11, một F đi xe khách từ tỉnh Bình Dương đến bến xe miền Đông.
Thành phố Hồ Chí Minh, đi xe khách ra tỉnh Hải Dương.
Sau đó khách chuyển xe đi lên đến thành phố Lào Cai.
Vào chiều ngày 18 tháng 11. Từ thành phố Lào Cai, bệnh nhân này đi xe khách đến huyện Bắc Hà.
Sau đó được đưa vào khu cách ly tập trung của huyện Bắc Hà.
Các bệnh nhân trên được xét nghiệm bằng phương pháp real time RT-PCR ngày 19 tháng 11.
Cho kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Nguồn gốc được cho là lây từ tỉnh Bình Dương hoặc quá trình đi trên đường về.
Chứ không phải nhiễm bệnh COVID-19 ở địa bàn tỉnh Lào Cai.
Còn trên địa bàn tỉnh Quảng Trị, lần đầu tiên tỉnh này ghi nhận tới 49 ca dương tính COVID-19.
Trong vòng một ngày.
Đặc biệt số ca này lưu trú ở nhiều địa bàn khác nhau.
Vừa mới đây, Tiểu ban truyền thông Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Quảng Trị.
Cung cấp thông tin về 13 trường hợp xét nghiệm RT-PCR dương tính với covid mười chín.
Có 4 ca cộng đồng.
Nâng tổng số 49 ca ghi nhận trong ngày 20 tháng 11, số lượng cao nhất trong ngày ở Quảng Trị.
Các ca dương tính mới được công bố khuya ngày 20 tháng 11.
Chủ yếu trú tại xã Mò Ó, xã Tà Long và thị trấn Krông Lan, huyện Đắk Rông.
Thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa là những địa phương đã bùng dịch nhiều ngày qua.
Cá biệt có bệnh nhân đầu tiên ở xã Triệu Trạch, huyện Triệu Phong được phát hiện qua giám sát cộng đồng.
Số liệu cho thấy huyện Đắk Rông sau vài ngày bùng dịch đã trở thành điểm nóng.
Khi có tới 23 trường hợp dương tính COVID-19 và đều là ca cộng đồng.
Người mắc đều là đồng bào dân tộc ít người.
Trong các ca mắc mới có 3 ca ở ba địa phương chưa có dịch gồm xã Cam Hiếu, huyện Cam Lộ.
Phường 2 thành phố Đông Hà và phường 3 thị xã Quảng Trị.
Thưa quý vị, mới đây qua việc truy vết, xét nghiệm sàng lọc diện rộng.
Huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng phát hiện nhiều ổ dịch có liên quan đến công nhân.
Làm việc tại các doanh nghiệp trong khu công nghiệp An Nghiệp.
Theo số liệu thống kê mới nhất, tỉnh Sóc Trăng có thêm 425 ca mắc covid mười chín.
Trong đó có 207 ca là F1, 13 ca về từ vùng dịch, 129 ca phát hiện qua sàng lọc cộng đồng.
Ca phát hiện trong khu vực phong tỏa.
Địa phương có số ca mắc mới nhiều nhất trong ngày là thành phố Sóc Trăng, 107 ca.
Thị xã Vĩnh Châu 74 ca, huyện Thạnh Trị 50 ca.
Tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay, Sóc Trăng có 11.903 ca mắc covid mười chín.
Có 7.946 ca khỏi bệnh, hiện tại đang điều trị 3.884 ca, có 73 ca tử vong.
Theo báo cáo của huyện Châu Thành, qua điều tra truy vết, xét nghiệm sàng lọc nhận thấy.
Nhiều ổ dịch được phát hiện có liên quan đến công nhân làm việc.
Tại các công ty, doanh nghiệp trong khu công nghiệp.
An Nghiệp nằm trên địa bàn huyện.
Đồng thời từ các ổ dịch ngoài cộng đồng, phát hiện có nhiều trường hợp công nhân là F1.
Không được cách ly mà được công ty cho về nhà nghỉ tạm thời.
Và không thông báo chính quyền địa phương để quản lý.
Có nhiều trường hợp F1 không được truy vết triệt để, sát F1 vẫn đi làm theo phương thức đi về mỗi ngày.
Đến khi phát hiện dương tính thì đã lây cho gia đình và thành ổ dịch ở địa phương.
Ngoài ra có một số công ty doanh nghiệp ở ngoài khu công nghiệp An Nghiệp.
Cũng phát hiện công nhân qua test nhanh nghi mắc covid mười chín.
Nhưng được đơn vị cho về địa phương để khai báo y tế.
Việc xử lý những ca mắc covid mười chín như trên là hoàn toàn không đúng với quy định.
Hướng dẫn của Bộ Y tế, Ban chỉ đạo COVID-19 huyện Châu Thành khẳng định.